Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Nói chung phổ biến là tạnh giáo và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Sau đó từ khoảng đêm 11 thời tiết sẽ có sự chuyển biến mạnh mẽ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ mạnh, trời có mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh và mưa nên nền nhiệt sẽ có xu hướng giảm mạnh.
Trời có khả năng chuyển rét từ đêm 12.
Tương tự các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai phổ biến ít mưa và có nắng.
Với mức nhiệt giao động từ 20 đến 31 độ.
Sau đó cũng từ đêm ngày 11, khi chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên diện giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhanh, trời chuyển rét.
Còn đối với khu vực Trung Bộ, trong ngày mai, thời tiết nói chung là khá thuận lợi.
Phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức từ 28 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 12, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên mưa sẽ xuất hiện trước hết ở các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ.
Như Thanh Hóa, Nghệ An, sau lan dần xuống khu vực Nam Trung Bộ.
Đợt mưa rông này có thể kéo dài nhiều ngày.
Lưu ý là theo dõi các bản tin tiếp theo để có thông tin mới nhất.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên nền nhiệt tại khu vực cũng giảm đáng kể.
Trời chuyển rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều.
Với nền nhiệt cao nhất giao động xung quanh ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày 12, khi mưa rông tăng mạnh.
Nền nhiệt sẽ giảm từ 2 đến 3 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Thời tiết chưa có nhiều biến đổi, phổ biến là chỉ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ ban trưa giao động trong ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 32 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp ở phía Nam.
Nên trong ngày mai tiếp tục có mưa rông nhiều nơi, cục bộ thì có mưa vừa.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo thì vẫn tiếp tục có mưa rông rải rác.
Tuy nhiên cường độ suy giảm hơn.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
giao động từ 22 đến 34 độ.